Và mở đầu sẽ là thông tin tại An Giang.
Mới đây, một đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Để điều tra về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Đối tượng là Trần Trí Mãnh, sinh năm 1980, thường trú tại khóm 6 phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh.
Và là đối tượng liên quan trực tiếp đến vụ lừa đảo chạy điều động nhằm điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi địa phương khác.
Sau thời gian điều tra thu thập chứng cứ vào sáng ngày 2 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành bắt giữ Trần Trí Mãnh.
Đồng thời tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Mãnh là chi nhánh công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh.
Kho phụ tùng xe mô tô và kho nhớt của công ty này tại đường số 8, khu dân cư Ngọc Hầu, khóm 8, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng công an đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ trên 1 thùng can và phi chứa chất lỏng có thể tích từ 10 lít cho đến 200 lít.
Trên 1.360 thùng cắt tông bên trong có chứa nhiều chai nhựa chứa chất lỏng với nhiều nhãn hiệu nhớt khác nhau.
Và gần 1.000 bao thùng cắt tông chứa phụ tùng xe mô tô nghi là hàng giả các nhãn hiệu nhớt và xe mô tô nổi tiếng.
Nhiều xe mô tô, ô tô các loại cùng với nhiều giấy tờ sổ sách liên quan.
Ngoài ra trong quá trình khám xét tại nhà của Mãnh, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Vụ việc đang được Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ về các hành vi vi phạm pháp luật của Mãnh cùng đồng bọn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan tp hcm cho biết.
Vừa phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan tp Hcm, đội kiểm soát chống buôn lậu ma túy.
Khu vực miền Nam, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan phát hiện, triệt phá và bắt giữ liên tiếp 3 vụ vận chuyển.
Trái phép chất ma túy của một đối tượng, thu giữ gần 6 kg ma túy nghi vấn là cần sa.
Theo đó, qua công tác thu thập thông tin, điều tra nắm tình hình, lực lượng hải quan đã đưa vào giám sát trọng điểm.
Các lô hàng được gửi từ Mỹ về Việt Nam của một đối tượng ngụ tại Biên Hòa, Đồng Nai. Qua kiểm tra thực tế.
Ba lô hàng từ Mỹ quá cảnh qua Nhật về Việt Nam, cơ quan hải quan phát hiện tổng cộng 5,84 kg thảo mộc khô.
Nghi là ma túy cần sa. Hiện số tăng vật này đã bị tạm giữ để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giữ.
Đối tượng Lê Văn Quốc sinh năm 1988, trú tại khóm 1 thị trấn Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi giết người, vụ.
Tối ngày 11 tháng 3, hậu quả là một người chết và một người bị thương.
Theo đó, vào chiều cùng ngày, trong cuộc nhậu tại nhà của Nguyễn Thị Nhi tại thị trấn Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển.
Cùng một số người quen thì giữa Quốc và Nhi đã xảy ra mâu thuẫn. Đến khoảng 18 giờ, Nhi, Ngon và Tâm cùng Quốc.
Thuê xe ô tô để đi từ huyện Ngọc Hiển sang huyện Trần Văn Thời. Khi lên xe giữa Quốc và Nhi, Tâm lại xảy ra cự cãi.
Khi xe đang đi đến quốc lộ 1 thuộc xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước thì được Quốc đã dùng dao.
Mang theo đâm vào người Ngon, sau đó tiếp tục đâm vào người Nhi, hậu quả làm Ngon tử vong, Nhi bị thương.
Chuyển đến bệnh viện cấp cứu. Ngay sau khi sự việc xảy ra, Quốc đã đến công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đầu thú.
Qua kiểm tra nhanh, Lê Văn Quốc có sử dụng ma túy đá, vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
là nguyễn thành tài hai mươi một
21 tuổi, Trần Minh Thành 21 tuổi, Hoàng Minh Tài 31 tuổi, Vũ Văn Trung 26 tuổi và Tô Phước Thái 29 tuổi.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản. Trong số đối tượng này thì Hoàng Minh Tài thường trú ở huyện Hớn Quản.
Còn lại là đều trú tại xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Trước đó, Phạm Thị Mỹ Dinh, 32 tuổi và bạn trai là Nguyễn Văn Diện, 32 tuổi, đều trú tại huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Đến khu phố 2 phường Long Thủy, thị xã Phước Long, rủ Nguyễn Thành Tài và một số đối tượng cùng nhau đánh bạc.
Trong quá trình chơi, Tài phát hiện Diện gian lận nên yêu cầu trả lại số tiền đã thắng của mọi người.
Lúc này Diện không thừa nhận mình đánh bài bịp nên Tài đã điện thoại cho số đối tượng trên đến giải quyết.
Tại đây cả nhóm đã dùng dao, cây sắt đe dọa và hành hung Diện và Dinh, đồng thời yêu cầu Diện và Dinh trả lại số tiền đã thắng bài ngày hôm đó và trước đó.
Bị đánh và đe dọa nên Dinh đã đưa cho nhóm của Tài tổng cộng là 21 triệu 350 ngàn đồng.
Do chưa đủ số tiền thua bạc trước đó nên nhóm của Tài đã yêu cầu Diện và Dinh viết giấy nợ với số tiền là 30 triệu đồng.
Không dừng lại ở đó, Trung còn tháo trang sức Dinh đang đeo là hai nhẫn và một lắc tay.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Phước Long điều tra mở rộng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà vừa.
Phối hợp với công an phường Phước Mỹ bắt giữ đối tượng Thượng Đình Bảo, 24 tuổi, trú tại huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi vì đã có hành vi trộm cắp tài sản của du khách tại khu vực công viên Biển Đông.
Vốn có nghề nghiệp ổn định làm cơ khí, vào chiều ngày 7 tháng 3, Bảo đến công viên Biển Đông để đi dạo.
Khi đến một đôi nam nữ có để tư trang là điện thoại và ví tiền trong cốp xe, Bảo lén lút chú ý và theo dõi.
Khi đôi nam nữ rời đi xuống biển thì Bảo đã tiếp cận xe máy đang dựng ở vệ đường, cậy cốp xe và lấy trộm được hai điện thoại di động và số tiền là 1.500.000 đồng.
Tổng giá trị tài sản bị mất cắp gần 20 triệu đồng.
Nhận tin báo, công an quận Sơn Trà đã khẩn trương vào cuộc và truy xét ra tung tích của Thượng Đình Bảo đang lẩn trốn tại quê nhà.
Vào ngày 12 tháng 3, các trinh sát đã bắt giữ được Bảo tại Quảng Ngãi và di lý về thành phố Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, Bảo đã thừa nhận thực hiện hành vi trộm cắp tài sản của hai du khách đem bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Sau một thời gian, Công an tỉnh Đồng Nai và công an các đơn vị địa phương ra quân thực hiện phối hợp tuần tra vũ trang công khai.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và phòng chống tội phạm, thì đến nay công an nhiều địa phương trên địa bàn đã phối hợp ngăn chặn và giải tán nhiều đám đông tụ tập đêm khuya.
Qua công tác tuần tra vũ trang công khai đã bắt giữ nhiều đối tượng phạm pháp hình sự, tội phạm ma túy, thu giữ nhiều công cụ, hung khí nguy hiểm.
Ghi nhận ngay sau đây của nhóm phóng viên ANTV tại địa bàn huyện Nhân Trạch.
Nhơn Trạch là địa bàn có nhiều khu công nghiệp, lại giáp ranh đường thủy, đường bộ với thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu, huyện Long Thành là cơ hội để Nhơn Trạch phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng tình hình an ninh trật tự trên địa bàn sẽ tiềm ẩn những yếu tố phức tạp.
Ngoài các loại tội phạm hiện hữu, nhiều đối tượng còn lợi dụng các tuyến giao thông kết nối giữa các địa phương, địa bàn giáp ranh để hoạt động lưu động.
Trước tình hình đó, Công an huyện Nhơn Trạch đã thành lập hai tổ tuần tra nghiệp vụ do đội cảnh sát hình sự làm chủ công.
Cùng với các đội nghiệp vụ khác của công an huyện, lực lượng cảnh sát cơ động của Bộ Công an triển khai tuần tra tại các tuyến giao thông, địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Từ 19 giờ đêm đến sáng tùy theo tình hình thực tế để thực hiện tuần tra có hiệu quả.
Bên cạnh đó, công an các xã, thị trấn Hiệp Phước cũng đã phối hợp với lực lượng dân quân, bảo vệ dân phố, dân phòng liên tục tuần tra khép kín địa bàn để kịp thời ngăn chặn, phát hiện, xử lý các đối tượng vi phạm.
Thành lập hai cái tổ tuần tra vũ trang do lực lượng cảnh sát hình sự là đơn vị là chủ trì.
Thành viên tham gia bao gồm có lực lượng cảnh sát kinh tế, cảnh sát giao thông, lực lượng ma túy, đồn công an khu công nghiệp.
Bên cạnh đó là chúng tôi có được bổ sung thêm 15 đồng chí cảnh sát cơ động của bộ để tăng cường hỗ trợ cho cái lực lượng này.
Song song bên cạnh đó là đối với lại 11 xã, thị trấn Hiệp Phước cũng như là đồn công an khu công nghiệp thì thành lập thêm cái tổ do đơn vị mình là phụ trách.
Riêng hai cái tổ của công an huyện thì chúng tôi tổ chức tuần tra trên các tuyến đường trọng điểm, đặc biệt là địa bàn khu công nghiệp.
Cũng như là nơi mà có đông dân cư.
Từ đầu tháng 12 năm 2020 đến nay, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tuần tra hơn 200 ca với hơn 500 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Qua công tác tuần tra đã đẩy đuổi, giải tán 24 điểm đánh bạc nhỏ, 10 vụ đối tượng gây rối trật tự công cộng, phát hiện bắt giữ 2 vụ trộm cắp tài sản.
Công an các xã, thị trấn phát hiện hơn 50 vụ vi phạm pháp luật nhỏ.
Có thể nói, công tác tuần tra, kiểm soát đã mang lại rất nhiều đổi thay, tạo được khí thế đấu tranh trấn áp.
Tội phạm mạnh mẽ trong các đơn vị cũng như trong quần chúng nhân dân, góp phần kéo giảm tội phạm, bảo đảm tốt trật tự an toàn giao thông.
Cái hiệu quả rõ nét trong các buổi tuần tra thì đặc biệt là hai tổ tuần tra của huyện và cái tổ tuần tra của đồn công an khu công nghiệp.
Chúng tôi là kịp thời ngăn chặn một số nhóm thanh niên là quá trình mà sinh hoạt mâu thuẫn với nhau ở trên mạng.
Thì tụ tập băng nhóm là dự định là hỗn chiến với nhau thì chúng tôi cũng kịp thời là ngăn.
Chặn và bắt một số đối tượng, lập biên bản xử lý theo đúng quy định pháp luật và thu giữ rất là nhiều cái hung khí.
Bên cạnh đó là trong cái quá trình mà tuần tra thì cũng phát hiện ra nhiều cái vụ việc vi phạm hình sự.
Ví dụ như là trộm cắp tài sản trong công ty hoặc là ngăn chặn những cái vụ cướp giật ở trên đường.
Có thể khẳng định công tác tuần tra vũ trang công khai đã có tác động tích cực, góp phần răn đe.
Làm chùn bước hoạt động phạm tội có ý định gây án, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, vào 5 giờ 20 phút sáng ngày 16 tháng 3 tại km 460.
8 ba trăm linh đường Hồ Chí Minh thuộc địa bàn thôn Trần, xã Hưng Thi, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cụ thể, xe ô tô khách mang biển số 37B 02010 do lái xe Hoàng Văn Cảnh điều khiển theo hướng Hà Nội Thanh Hóa.
Đã đối đầu với ô tô tải mang biển số 29H 72647.
Do lái xe Bùi Văn Quý điều khiển theo hướng ngược lại. Xe tải chở hai anh là Bạch Công Anh sinh năm 1988.
Và Bạch Công Tuyên sinh năm 1996, cùng trú tại huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Vụ tai nạn đã khiến cho các anh Hoàng Văn Cảnh, Bùi Văn Quý, Bạch Công Anh chết tại chỗ.
Anh Bạch Công Tuyên bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Lạc Thủy, Hòa Bình.
Hai xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã cử tổ công tác tới hiện trường phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Công an tỉnh Hòa Bình.
Để điều tra và giải quyết vụ tai nạn giao thông theo quy định.
Sáng ngày 16 tháng 3 trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe khách và xe đầu kéo, làm hai người chết và ba người bị thương.
Vụ tai nạn nói trên xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Vào thời gian trên, chiếc xe khách mang biển số 36B 34412 do anh Nguyễn Văn Tâm sinh năm 1985 điều khiển.
Trên xe chở 22 người đi theo hướng Diễn Châu Vinh đã va chạm với xe 37V 047 kéo theo xe 37R.
Do anh Nguyễn Xuân Thắng sinh năm 1967 điều khiển, đang đỗ bên phải đường theo chiều đi từ Hà Nội đến Vinh trước đó.
Cú đâm mạnh đã làm cho anh Nguyễn Văn Minh tử vong và ba người khác đều trú tại thị xã Sầm Sơn, Thanh Hóa cùng đi trên xe bị thương.
Nhận được tin báo, Bệnh viện 115 Nghệ An đã điều động đội xe đến đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An và công an huyện Nghi Lộc.
Đã điều động cán bộ có mặt tại hiện trường điều tiết phân luồng giao thông.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu là do Nguyễn Văn Tâm điều khiển xe mang biển kiểm soát 36B 03412 vi phạm không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông.
Hiện nay thì vụ việc đang được công an huyện Nghi Lộc tiếp tục điều tra xử lý.
Đây đều là trường hợp F1 đã được cách ly trước đó.
Việt Nam hiện có 2.559 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có 1.596 ca mắc covid mười chín do lây nhiễm ở trong nước.
Cả nước hiện đang có 39.612 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly.